Thưa quý vị, vào khoảng 8 giờ sáng nay, một đám cháy đã bùng phát tại xưởng hóa chất.
Ở tổ 19 phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Tại hiện trường, ngọn lửa bốc cao tạo thành cột khói hàng chục mét.
Theo báo cáo ban đầu thì vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Đám cháy kèm theo nhiều tiếng nổ khiến nhiều người sợ hãi và tháo chạy ra ngoài.
Ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân, lực lượng chức năng đã huy động hàng chục xe cứu hỏa.
Cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 10 giờ sáng, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, các chiến sĩ vẫn phải tiếp tục phun nước làm mát để phòng lửa bùng phát trở lại.
Ngay sau vụ cháy kho hóa chất, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đã yêu cầu báo cáo rõ các phương án kiểm soát, hạn chế nếu có nguy cơ phát tán hóa chất ra môi trường xung quanh.
Nếu mức độ ảnh hưởng lớn, không loại trừ khả năng phải áp dụng biện pháp sơ tán người dân ra vùng khác.
Theo báo cáo ban đầu, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.